Theo báo cáo của Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong tháng 4 cả nước xảy ra 1.046 vụ tai nạn giao thông, làm chết 600 người và làm bị thương 690 người.
Cụ thể, trên đường bộ xảy ra 1.036 vụ tai nạn giao thông, làm chết 592 người, bị thương 689 người. Đường sắt xảy ra 7 vụ, làm chết 5 người, bị thương 1 người. Đường thủy xảy ra 2 vụ, làm chết 2 người. Hàng hải xảy ra 1 vụ, làm chết 1 người.
Về tình hình tai nạn giao thông 4 tháng đầu năm 2022, tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến ngày 14 tháng 4 năm 2022, toàn quốc xảy ra 3.808 vụ tai nạn giao thông, làm chết 2.276 người, bị thương 2.431 người.
So với 4 tháng đầu năm 2021, số vụ tai nạn giao thông giảm 694 vụ, tăng 7 người chết và giảm 801 người bị thương.